Độ nghỉ hưu sau này của người lao động. Trong thư gửi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân yêu cầu giải đáp, khán giả Đỗ Văn Khánh ở tỉnh Quảng Ninh là con thương binh hạng 4 trên 4 đã tốt nghiệp cao đẳng kế toán chính quy năm 2003 tại trường Đại học Thủy sản Nha Trang, hiện làm việc tại cơ quan hành chính nhà nước.
Năm 2016, ông Khánh thi tuyển liên thông từ cao đẳng lên đại học chính quy tại Đại học Duy Tân Đà Nẵng và hiện đang học lớp cử nhân kế toán hệ chính quy khóa học 2016.
Ông Khánh hỏi, ông có được hưởng chế độ miễn học phí?
Khi học liên thông hay không, thưa luật sư? Về cái câu hỏi của khán giả thì theo cái quy định tại khoản 9 điều 9 thông tư.
09 năm 2016 ngày 30 tháng 3 năm 2016 của Liên Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn thực hiện một số điều của Nghị định số 86 năm 2015 ngày 2 tháng 10 2015 của Chính phủ quy định về cơ chế thu, quản lý học phí đối với lại cơ sở giáo dục thuộc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập năm học 2015-2016 đến năm học 2020-2021 thì không áp dụng chế độ miễn giảm học phí đối với trường hợp đang hưởng lương và sinh hoạt phí khi đi học.
Các cái trường hợp học cao học, nghiên cứu sinh trừ đối với lại quy định tại điểm Y, điểm L khoản 2 điều 4 của thông tư liên tịch này.
Đối chiếu với lại cái quy định trên, ông Đỗ Văn Khánh là người làm việc tại cơ quan hành chính nhà nước, đang hưởng lương và sinh hoạt phí nên sẽ không được hưởng chế độ miễn học phí.
Khi đi học liên thông từ trình độ cao đẳng lên đại học.
Bà Nguyễn Thanh Vân sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, có quốc tịch Nhật Bản, hiện muốn mua căn hộ tại Việt Nam.
Chủ đầu tư dự án cho biết, vì chủ đầu tư thuê đất 50 năm của nhà nước nên sẽ không ký hợp đồng mua bán mà chỉ ký hợp đồng cho thuê với người mua.
Như vậy, bà Vân sẽ thuê căn hộ đó với thời hạn thuê còn lại là 42 năm.
Bà Vân hỏi, với căn hộ như trên thì bà có quyền cho thuê lại trong thời gian không sử dụng được hay không, thưa luật sư?
Với câu hỏi trên của khán giả chúng tôi xin trả lời như sau.
Theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 132 Luật Nhà ở năm 2014 thì bên thuê nhà ở chỉ được cho thuê lại nhà khi có sự đồng ý của bên cho thuê nhà ở.
Và đồng thời cái khoản 4 điều 28 Luật Kinh doanh bất động sản năm 2014 cũng quy định bên thuê nhà được cho thuê lại một phần hoặc là toàn bộ nhà, công trình xây dựng nếu như là có thỏa thuận trong hợp đồng hoặc được bên cho thuê đồng ý bằng văn bản.
Như vậy là đối chiếu với quy định trên thì trường hợp người.
Mang quốc tịch Nhật Bản như nêu trong câu hỏi của bà Vân chỉ được cho thuê lại nhà ở đã thuê của chủ đầu tư khi mà có cái sự đồng ý của chủ đầu tư được ghi trong hợp đồng hoặc là có cái văn bản đồng ý của chủ đầu tư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà họ đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình Hộp thư truyền hình đã trình phát clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đồng thời có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả ghi hình gửi về truyền hình nhân dân.
Sau đây là nội dung chi tiết, mời quý vị và khán giả cùng theo dõi.
Tôi xin gửi clip phản ánh tình hình hiện tại ở địa bàn cư trú của tôi. Thì hiện tại tôi.
Đang sinh sống tại xã Hòa Đông, huyện Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Nhiều tháng qua thì chúng tôi sống trong một cái tình trạng rất là khó khăn.
Đường xá thì hư hỏng nặng, các ổ vôi, ổ sâu xuất hiện rất là nhiều, gây nguy hiểm và cản trở cho những người tham gia giao thông ở nơi đây.
Đặc biệt là những cái ngày vừa qua thì mưa bão rất là lớn, các tuyến đường nối hai xã ở Hòa Đông và phường Khánh Hòa dài 8 cây số bị ngập nặng và nó vô cùng lầy lội gây khó đi.
Vào những cái ngày này là những cái ngày mà bắt buộc là chúng tôi phải đưa con em đến trường vì là những cái ngày đầu năm học.
Thì cái tình trạng con em đi lại khó khăn như vậy thì chúng tôi rất là lo lắng.
Ở đây có nhiều người dân mà người ta ốm đau bệnh tật mà xe cứu thương cũng không thể vào nữa.
Nếu như mà cứ tình trạng này cứ tiếp tục duy trì như vậy thì nó sẽ rất là khó khăn cho việc phát triển kinh tế gia đình của chúng tôi và phát triển cả địa phương nữa.
Giờ bổ sung thêm một ý nữa là ở xã của chúng tôi.
Thì chủ yếu là tập trung nuôi tôm.
Thì việc mà các xe tải mà trọng tải lớn chuyển thức ăn và tôm giống thì thường xuyên làm cho những cái đường này ngày càng hư hỏng nặng nhiều hơn.
Và chính quyền ở đây đã hứa rất là nhiều lần họp bàn ý kiến nhưng mà vẫn không có thể nào mà sửa chữa được.
Đến nay thì vẫn cứ lần lựa lần lựa mãi. Chân nhân.
Cứ kéo dài như vậy thì chúng tôi rất là lo lắng trong cái việc phát triển kinh tế của gia đình của chúng tôi cũng như là sự an toàn của con em.
Tôi rất mong là khi gửi đến chương trình clip này thì chính quyền địa phương sẽ có những cái phương án giải quyết nhanh chóng.
Để tạo điều kiện cho người dân đi lại học tập thuận lợi hơn, với lại cuộc sống của những người dân nơi đây thì nó sẽ tốt đẹp hơn trong thời gian tới.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.
xin chào tạm biệt